Một nhóm thanh niên tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy trong khách sạn đã bị phòng cảnh sát.
Quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh An Giang phát hiện và bắt quả tang.
Ngày 18 tháng 1, kiểm tra hành chính tại khách sạn Bình Dân 2 trên đường Lý Thái Tổ.
Phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên, lực lượng chức năng bắt quả tang 7 thanh niên đang say sưa bay lắc.
Sử dụng trái phép chất ma túy tại phòng 601 của khách sạn.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một đĩa xứ có chứa chất tinh bột màu trắng và một bọc ni lông.
Chứa chất tinh thể màu trắng nghi vấn là ma túy cùng nhiều thiết bị âm thanh, ánh sáng và tăng vật có liên quan.
Nhóm thanh niên trên có độ tuổi từ 22 đến 26 tuổi, trú tại thành phố Long Xuyên và Châu Đốc.
Qua test nhanh thì cả 7 đối tượng đều dương tính với chất ma túy.